Ngày lễ Giáng sinh thì rất nhiều bạn trẻ đã chuẩn bị đồ đạc, quần áo đẹp để tới những địa điểm đang được coi là hot trên mạng xã hội chụp ảnh, khiến cho không khí đón Giáng sinh sớm đang rất rộn ràng.
Chí dù phải xếp hàng đợi mấy tiếng đồng hồ cũng chấp nhận, miễn sao có được bộ ảnh đẹp. Còn người dân sinh sống bên cạnh các quán cà phê thì cảm thấy bất tiện vì ngày nào cũng có hàng trăm người đứng kín ngõ, khiến việc đi lại gặp nhiều khó khăn. Tôi thấy các em có động lực phi thường, có thể chụp hình từ sáng sớm cho đến tờ mờ tối, chỉ để up ảnh lên mạng xã hội. Kinh doanh phải nắm bắt xu thế, cửa hàng nào trang trí Giáng sinh nhiều, đẹp đẽ sẽ trở thành địa điểm hot trend trên mạng xã hội.
Được giới trẻ rủ nhau tìm đến vui chơi những ngày trước Noel.
Giáng sinh luôn ấm áp và kèm theo đó luôn là các vẻ đẹp kèm theo.
Nhiều nhà sách cũng đang là điểm đến của giới trẻ.
Vừa được tham quan, chụp ảnh, vừa được nhìn ngắm, lựa chọn những món đồ yêu thích.
Và quan trọng hơn cả là giá tiền được niêm yết rõ ràng, phù hợp với túi tiền khi mua sắm.
Tôi rất thích đến các nhà sách để tham quan mua sắm đồ trang trí Giáng sinh.
Ở đây mình có thể tha hồ lựa chọn mà không sợ bị chủ cửa hàng than phiền.
Là lựa nhiều nhưng mua không bao nhiêu.
Hơn nữa, tại đây có nhiều món quà tặng rất đẹp, theo đúng xu hướng của giới trẻ.
Các nhà sách có bán nhiều món đồ handmade cho mùa Giáng sinh.
Chỉ cần dạo một vòng các nhà sách là có thể mua được những sản phẩm ưng ý.
Không khí Giáng sinh đang đến rất gần.
Và với những nội dung mà chúng tôi vừa đề cập trong tiểu mục Cư dân mạng ngày hôm nay.
Quan điểm cũng như suy nghĩ của bạn như thế nào?
Hãy chia sẻ với chúng tôi trên fanpage của truyền hình.